Chiều nay mùng 8 tháng 9, Thành ủy Cần Thơ tổ chức hội nghị trực tuyến nghiên cứu, quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết số 59 của Bộ Chính trị.
Về xây dựng và phát triển thành phố Cần Thơ đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi.
Tham dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Nghị quyết nêu ra 9 nhiệm vụ giải pháp thực hiện, trong đó nhấn mạnh phải tạo sự thống nhất cao từ trung ương đến địa phương.
Doanh nghiệp và người dân về vai trò trung tâm của thành phố, thực hiện tốt quy hoạch, quản lý quy hoạch, nhất là đô thị.
Trên cơ sở phát huy cao nhất các tiềm năng và lợi thế.
Kết luận hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình chỉ đạo các bộ ban ngành hữu quan, toàn thể Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Cần Thơ.
Nghiêm túc quán triệt và triển khai nghị quyết số 59 của Bộ Chính trị một cách nghiêm túc, hiệu quả.
Nhằm hoàn thành mục tiêu đến năm 2030 và sớm tiến tới tầm nhìn đến năm 2045 để Cần Thơ là thành phố sinh thái văn minh hiện đại.
Mang đậm bản sắc sông nước vùng đồng bằng sông Cửu Long thuộc nhóm các thành phố phát triển khá tại châu Á.